Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã triệt xóa thành công một số đường dây.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày khoảng 100 triệu đồng.
Đường dây ghi số đề này do Trần Thị Thu An, 52 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Tham gia đường dây này còn có 12 đối tượng khác và chủ yếu là phụ nữ.
Trước đó, chiều tối ngày 31 tháng 3, sau một thời gian theo dõi nắm tình hình.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt đột kích bắt quả tang 4 tụ điểm đang có hành vi ghi số đề cho khách.
Tại các điểm này, lực lượng công an thu giữ nhiều tờ phơi ghi số đề, máy tính, điện thoại, gần 50 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu có liên quan.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.